Cơ quan y tế Sudan cho biết một vụ không kích trong ngày hôm nay ở phía nam thủ đô Khartoum đã làm 17 người, trong đó có 5 trẻ em thiệt mạng.
Cuộc không kích xảy ra trong bối cảnh xung đột bùng phát từ ngày 15 tháng 4 đến nay giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự đã khiến 863 người thiệt mạng, hơn 3.530 người bị thương.
Các cuộc giao tranh giữa các phe phái đối địch tại Sudan tiếp tục lan rộng, bất chấp những nỗ lực làm trung gian hòa giải của Ả Rập Xê Út và Mỹ nhằm tìm kiếm một lệnh ngừng bắn lâu dài tại quốc gia Đông Phi này.
Liên Hợp Quốc ngày 16 tháng 6 cho biết cuộc xung đột kéo dài 2 tháng qua giữa quân đội Sudan và RSF bán quân sự đã khiến hơn 1 triệu trẻ em ở nước này phải di tản, trong đó có hơn 1 phần tư là ở khu vực Darfur, vốn bị cắt đứt mọi liên lạc và đang đối mặt với một thảm họa nhân đạo.
Tuyên bố của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
UNICEF nêu rõ các cuộc xung đột ở Sudan kể từ giữa tháng 4 đã khiến ít nhất 330 em thiệt mạng, hơn 1.900 em bị thương và hơn 1 triệu em phải di tản.
Cũng theo ước tính của UNICEF, hơn 13,6 triệu trẻ em Sudan đang rất cần được hỗ trợ nhân đạo, trong đó có 620.000 em đang bị suy dinh dưỡng cấp tính và một nửa trong số này có thể chết nếu không được giúp đỡ kịp thời.
Trong khi đó, Tổ chức Di cư Quốc tế cho biết kể từ khi xung đột bùng phát tại Sudan, khoảng 2,2 triệu người Sudan đã buộc phải rời bỏ nhà.
trong khi đó tổ chức di cư quốc tế cho biết kể từ khi xung đột bùng phát tại sudan khoảng hai hai triệu người sudan đã buộc phải rời bỏ nhà